Trong những ngày này, nhiều chợ cóc, chợ tạm trên địa bàn thành phố Hà Nội đã phải ngừng hoạt động để phòng chống dịch.
Hay là nhiều chợ cũng phải thực hiện luân phiên giảm lượng khách hàng.
Để đáp ứng thêm nhu cầu mua bán thực phẩm của người dân trong thời gian giãn cách xã hội.
Mô hình chợ lưu động trong các trường học được thành lập.
Đây là mô hình mới đang được triển khai tại các quận huyện trên địa bàn thủ đô.
Với mục đích mang thực phẩm tới gần hơn với người dân và an toàn trong phòng chống dịch.
Ghi nhận của phóng viên INTV.
Lo lắng khi đi chợ ở siêu thị sẽ tập trung đông người.
Và tại chợ dân sinh thì sẽ cố định một thời gian không chủ động.
Bà Nguyễn Minh Châu nay đã có thêm sự lựa chọn đi chợ trong mùa dịch cho mình.
Ở đây ít người thế này thì đúng là an toàn hơn.
Khoảng cách thì cũng giữ được cách xa nhau thì cũng đảm bảo được cái ít lây bệnh.
Mới đây, nhiều trường học trên địa bàn quận Đống Đa đã được triển khai.
Thành mô hình chợ lưu động trong trường học.
Trường tiểu học Việt Nam Cuba là một địa điểm được lựa chọn.
Tại đây, thay vì phải trực tiếp lựa chọn thực phẩm thì người dân có thể điền vào phiếu.
Để lựa chọn những sản phẩm thiết yếu cho gia đình.
Hiện nay, trên toàn quận Ba Đình đã triển khai hiệu quả 7 điểm chợ lưu động trong 7 trường học.
Thay vì phải đến những chợ dân sinh được chỉ định.
Người dân có thể dễ dàng mua được thực phẩm thiết yếu.
Tại điểm chợ lưu động trong trường học như thế này.
Với khu bán hàng và chế biến riêng biệt.
Khoảng cách với người mua các mặt hàng đều có thể truy xuất nguồn gốc.
Khiến người dân an tâm hơn.
Thì qua đánh giá rà soát các địa điểm thì thấy phù hợp nhất là tại các sân trường.
Học thuộc quận để đảm bảo thông thoáng.
Khi mà người dân đến mua hàng thì đảm bảo khoảng cách và thực hiện 5K.
Theo kế hoạch của quận.
Thì bố trí khoảng 41 điểm bán hàng lưu động.
Có thể nói trong quá trình thực hiện giãn cách thì việc triển khai thêm những khu chợ lưu động.
Góp phần giảm tải đến các siêu thị cũng như chợ dân sinh.
Hỗ trợ người dân có thể dễ dàng hơn khi không phải chen lấn để có thể mua thực phẩm cho gia đình mình.
góp phần ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh